các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lực tông mạnh đã hất văng chiếc ô tô ra xa và hư hỏng nặng. Lúc này trên xe ô tô có 6 người, hậu quả là một phụ nữ trên xe bị hất văng ra ngoài tử vong, hai người khác trong xe cũng bị thương nặng.